Các bệnh nhiễm ký sinh trùng luôn gây ảnh hưởng lớn đến chất lượng cuộc sống.
Trong đó giun lươn là loại ký sinh trùng nguy hiểm nhất trong số các loại ký sinh trùng đường tiêu hóa.
Bởi nó có thể tồn tại rất lâu trong cơ thể và gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Thậm chí có thể đe dọa đến tính mạng của người bệnh.
Điều đáng nói, số người nhập viện vì nhiễm giun lươn ngày càng nhiều trong thời gian gần đây.
Bệnh nhân này được xác định nhiễm giun lươn trên nền bệnh gút và suy giảm miễn dịch kéo dài.
Do phát hiện muộn nên tình trạng của bệnh nhân rất nặng, phải nuôi ăn hoàn toàn qua đường tĩnh mạch. Bệnh nhân nhiễm giun lươn vào nó gây tổn thương từ đường ruột, từ dạ dày, tá tràng và có thể.
Cả ruột non và đại tràng nữa nên nó gây hội chứng giảm hấp thu đấy. Như bệnh nhân có thể nhiều bệnh nhân có thể ỉa chảy ngày đến 30-40 lần, hoặc là bệnh nhân giảm hấp thu, các chất dinh dưỡng không hấp thu được nên phù nề kia. Ấu trùng giun xâm nhập vào cơ thể qua da hoặc niêm mạc từ đất bị ô nhiễm.
Khi vào cơ thể, giun lươn sẽ gây ra.
Nhiều biến chứng nguy hiểm và thậm chí là nguy cơ tử vong nếu không được phát hiện kịp thời.
Tiêu hóa nó gây xuất huyết, chảy máu đường tiêu hóa, gây chứng giảm hấp thu, phù nề toàn thân ấy là nặng có thể đi vào não gây viêm não màng não. Vì nhiễm trùng giun lươn này nó vi khuẩn nó qua đường ruột, nó mang vi khuẩn vào máu, nó gây nhiễm trùng máu và sốc nhiễm trùng, nhưng có thể chết vì sốc nhiễm trùng. Từ đầu năm đến nay, chỉ riêng tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai đã điều trị cho khoảng 30 bệnh nhân nhiễm giun lươn và đều trong tình trạng rất nặng.
Đối tượng người bệnh chủ yếu mắc giun lươn là trên nền những bệnh lý có sẵn liên quan đến suy giảm miễn dịch.
Việc điều trị giun lươn sẽ đơn giản hơn nếu được phát hiện sớm và chẩn đoán đúng.
Thứ nhất là phải dựa vào cơ địa của bệnh nhân.
Ví dụ như là bệnh nhân đang điều trị một cái bệnh gì đó mà nó gây nên tình trạng giảm miễn dịch.
Ví dụ dùng corticoid kéo dài, thế hoặc là bệnh nhân bị xơ gan, miễn dịch cũng giảm kéo dài.
Bệnh nhân đang dùng hóa chất, bệnh nhân bị bệnh phổi mãn tính, ví dụ hen, bệnh nhân bị COPD mãn tính.
Mà bây giờ tự nhiên xuất hiện ví dụ như triệu chứng tiêu chảy kéo dài, thế tổn thương ở ngoài da, ngứa, sẩn ngứa, thế rồi thì có thiếu máu, có phù.
Để chủ động phòng bệnh, người dân cần giữ vệ sinh môi trường xung quanh, áp dụng các biện pháp phòng hộ trong lao động và sinh hoạt hàng ngày.
Đặc biệt là những người thường hay tiếp xúc với đất nên mang găng tay, đi giày dép, đi ủng, nên chủ động tẩy giun định kỳ 6 tháng hoặc một năm một lần, tăng cường sức đề kháng của cơ thể, tránh tình trạng suy giảm miễn dịch.